Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết.
Tính tới 6 giờ sáng nay ngày 3 tháng 5, cả nước tiếp tục không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Như vậy là 17 ngày đã qua, Việt Nam không có ca mắc mới do lây nhiễm trong cộng đồng.
Trong 270 ca mắc tính đến 6 giờ ngày 3 tháng 5 có.
Số ca điều trị khỏi là 219 ca, chiếm 81.
Số ca dương tính với SARS-CoV-2 là 30 ca, chiếm 11%.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 lần một là 12 ca, chiếm 5%.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 lần hai trở lên là 9 ca, chiếm 3%.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là ba mươi.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện 246 người, chiếm 1%.
Cách ly tập trung tại cơ sở khác 5.748 người chiếm 19%.
Cách ly tại nhà, nơi lưu trú 24.
192 người, chiếm 80%.